không chấp hành hiệu lệnh dừng xe đối tượng tăng ga bỏ chạy đâm thẳng vào tổ công tác cảnh sát giao thông khiến một cán bộ bị thương
công an huyện hiệp hòa tỉnh bắc giang đang tạm dựng

Tết thì nhiều đối tượng hoạt động lưu động ở nhiều địa phương khác đến, đặc biệt là các đối tượng.

Bắc Giang đang tạm giữ Trần Quang Huy, sinh năm 2005, trú tại tổ dân phố Đông Trong Đầm, thị trấn Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó vào khoảng 8 giờ 53 phút ngày 6 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an huyện Hiệp Hòa đang làm nhiệm vụ thì phát hiện đối tượng Trần Quang Huy điều khiển phương tiện xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu và biển kiểm soát nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, đối tượng Huy không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe mô tô đâm trực diện vào một đồng chí trong tổ công tác khiến người này bị thương, hiện đang điều trị tại bệnh viện 108 thành phố Hà Nội. Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, tổ công tác đã khống chế đối tượng để bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa xử lý.